Và tại cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Chima vừa tiếp nhận 62 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Do lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả. Trong số này thì có một đối tượng có lệnh truy nã.
Các công dân chủ yếu xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc tìm kiếm việc làm và bị lực lượng chức năng Trung Quốc phát hiện bắt giữ.
Do không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp.
Quá trình xác minh, tiếp nhận, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1997, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau khi phạm tội vào cuối tháng 10 năm 2019, Nguyễn Văn Tiến đã xuất cảnh trái phép trốn sang Trung Quốc.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với lực lượng chức năng tại cửa khẩu hoàn tất các thủ tục bàn giao đối tượng.
Cho công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với 61 công dân còn lại, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã xác minh lý lịch cá nhân.
Khai thác thông tin và hướng dẫn quay trở về địa phương nơi cư trú theo đúng quy định.